Cặp song tấu AB Syndrome đến từ thủ đô Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức và nữ nghệ sĩ Linh Hà của Việt Nam.
Đã có buổi biểu diễn phục vụ khán giả thủ đô tại Nhà hát Tuổi Trẻ.
Điều đặc biệt của buổi biểu diễn lần này là nghệ sĩ Việt Nam Linh Hà sẽ đồng hành cùng cặp song tấu này trong chuyến lưu diễn tại Việt Nam.
Trước đó, Linh Hà cùng nhóm nhạc ABC Drum đã có dự án hợp tác âm nhạc tại Đức.
Các tác phẩm trong dự án hợp tác âm nhạc trên sẽ được biểu diễn tại Việt Nam dịp này.
Những nhịp điệu độc đáo của cặp nghệ sĩ nhóm nhạc Đức AB Citrom và sự hiện đại, cách tân trong âm nhạc của nữ nghệ sĩ Linh Hà.
Cùng với sự cộng hưởng của âm thanh điện tử đã tạo nên sự mới lạ, hấp dẫn, đem đến cho khán giả Việt Nam một trải nghiệm âm nhạc đáng nhớ.